Tại Sơn La, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch.
Chương trình kiểm tra giám sát của đoàn công tác số 2 tại tỉnh Sơn La.
Tham dự có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị thuộc diện kiểm tra giám sát.
Phân công người có thẩm quyền phối hợp chặt chẽ với đoàn công tác.
Đảm bảo kết quả kiểm tra giám sát đầy đủ, chặt chẽ và chính xác. Tiếp theo thì tôi
Đặc biệt trong thời gian tới, tỉnh Sơn La cần tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Để hoạt động này đạt được hiệu quả cao hơn, với mục tiêu ngăn chặn được các vấn đề liên quan đến tham nhũng.
Tội phạm kinh tế, từ đó đáp ứng được yêu cầu phát triển của tỉnh.
Củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng, chính quyền các cấp, đoàn kết xây dựng Sơn La phát triển vững mạnh hơn.
Trong thời gian qua, tỉnh Sơn La đã xử lý kỷ luật Đảng hơn 530 tập thể.
Kiểm điểm xem xét trách nhiệm trên 1.200 cá nhân, thu hồi nộp ngân sách 82 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, tỉnh Sơn La tiếp tục tăng cường hoạt động giám sát.
Kịp thời phát hiện sai phạm về kinh tế và dấu hiệu tham nhũng để kịp thời xử lý.
Đẩy nhanh tiến độ xử lý nghiêm minh các vụ việc được dư luận và xã hội quan tâm.